Thời gian mưa cũng đến sớm hơn trên cả hai khu vực là Nam Bộ cũng như là khu vực Tây Nguyên.
Tại Nam Bộ, mưa sẽ xuất hiện ngay từ trưa, sau đó đến chiều tối, mây rông sẽ xuất hiện trên diện rộng.
Với nhiều điểm đạt cấp mưa vừa, thậm chí có nơi mưa to và kèm theo đó là cả rông mạnh.
Trong khi đó tại vùng cao nguyên, mưa đến muộn hơn một chút.
Tuy nhiên đến chiều và tối, mưa rông cũng xảy ra trên 2 phần 3 diện tích của khu vực.
Theo dự báo, mưa rông tại Nam Bộ và các tỉnh phía Nam Tây Nguyên sẽ còn tiếp tục kéo dài trong khoảng 2 ba ngày tới.
Trong đó thời gian mưa vừa, mưa to và rông mạnh thường tập trung vào chiều và tối.
Vì thế người dân cần sắp xếp công việc hợp lý và tránh di chuyển dưới trời mưa để phòng nguy hiểm.
Trong ngày hôm nay, dưới tác động của những cơn mưa nên nhiệt độ tại Nam Bộ cũng như là tại Tây Nguyên đều không cao.
Hầu hết chỉ phổ biến ở mức là 32 cho đến 33 độ.
Không mưa nhiều như phía Nam, trong ngày và đêm hôm nay, thời tiết tại Bắc cũng như là Trung Bộ được dự báo sẽ có nắng nhiều hơn.
Cường độ nắng cũng mạnh hơn so với ngày hôm qua.
Tại các tỉnh thành thuộc Bắc Bộ, trời chỉ nhiều mây một chút vào buổi sáng.
Sau đó từ khoảng sau 8 giờ sáng trời bừng nắng với nhiệt độ cao nhất cho ngày hôm nay phổ biến ở mức là 32 cho đến 34 độ.
Trong khi đó tại miền Trung, đối với các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào cho đến Phú Yên, trời có nắng từ sớm.
Nhiệt độ trưa vào chiều sẽ tăng lên mức là 34 cho đến 35 độ.
Riêng đối với các huyện vùng núi phía Tây như Tương Dương, Quỳ Hợp hay Con Cuông có thể xuất hiện nắng nóng.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày có thể đạt ngưỡng là 35 ba mươi sáu độ.
Đáng lưu ý là trên nền nhiệt cao, đến chiều và tối mưa rông có thể xuất hiện cục bộ, gây xáo trộn mạnh trong không khí.
Nên rất dễ phát sinh ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như rông lốc, sấm xét và cả gió giật.
Người dân cần hết sức lưu ý.
Do ảnh hưởng của dãnh áp thấp xích đạo có trục 8 mười độ vị Bắc nên trong 2 ba ngày tới.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang cũng như là vùng Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.